Tại Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với các lực lượng chức năng liên quan đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra nguyên nhân tử vong của một nam thanh niên được người nhà phát hiện tử vong trong tư thế treo cổ ngay tại nhà.
Nạn nhân được xác định là Huỳnh Công Minh, 18 tuổi, trú tại khu phố Suối Đá, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 18 giờ tối qua ngày 17 tháng 7, bố mẹ của Minh đi làm về đến nhà.
Khi mở cửa ra thì phát hiện thấy con trai mình là Huỳnh Công Minh đang trong tư thế bị treo cổ trên cây xà đơn gắn tường.
Phía dưới có một chiếc ghế nhựa.
Bố mẹ nạn nhân đã hô hoán người dân xung quanh đến hỗ trợ đưa nạn nhân xuống và thực hiện các biện pháp sơ cấp cứu, nhưng Minh đã tử vong trước đó.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Thanh Hóa ngày hôm qua đã thi hành quyết định khởi.
Tố bị can và bắt tạm giam đối với Tống Quang Thái là Phó Giám đốc Ban Giải phóng mặt bằng và Tái định cư thành phố Thanh Hóa.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào ngày 13 tháng 3, thì Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Văn Đức và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bị can Dương Văn Trung là hai cán bộ dưới quyền của Tống Quang Thái tại Ban Giải phóng mặt bằng và Tái định cư thành phố Thanh Hóa.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra xác minh ban đầu, từ tháng 1 năm 2016, lợi dụng việc được giao nhiệm vụ chủ trì và trực tiếp thực hiện công tác kiểm kê giải phóng mặt bằng.
Đối với diện tích đất bị thu hồi tại phố Lễ Môn và phố Vạn Sơn, phường Đông Hải, thành phố Thanh Hóa.
Để phục vụ đầu tư xây dựng dự án số 2 khu đô thị Đông Hải.
Nguyễn Văn Đức đã chỉ đạo Dương Văn Trung trao đổi, hướng dẫn và thỏa thuận với các hộ dân thuộc diện bị thu hồi đất.
Đã được lập biên bản kiểm kê để sửa chữa, ghi nhận hoa màu là lúa và rau ngổ.
Sau đó tẩy xóa 38 biên bản kiểm kê thực tế hoa màu từ lúa thành hoa ly củ để tăng tiền chênh lệch đền bù đất.
Gây thiệt hại cho nhà nước trên 1,6 tỷ đồng.
Riêng Tống Quang Thái với tư cách là Phó Giám đốc Ban Giải phóng mặt bằng và được giao nhiệm vụ phụ trách chính công tác giải phóng mặt bằng dự án đô thị Đông Hải.
Đã không kiểm tra giám sát việc thực hiện nhiệm vụ của Nguyễn Văn Đức và Dương Văn Trung.
Nên đã tạo sơ hở để Đức và Trung tẩy xóa, lập khống hồ sơ đền bù, gây thiệt hại một số lượng lớn tiền của nhà nước.
Căn cứ vào các tài liệu đã thu thập, lời khai của Tống Quang Thái và các đối tượng có liên quan.
Có đủ căn cứ để khởi tố bị can đối với Tống Quang Thái về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính 40 triệu đồng.
Đối với khách sạn Đồng Nai, đơn vị cho thuê mặt bằng kinh doanh dịch vụ quán bar vũ trường ST Club Làn Sóng Trẻ.
Đường Phạm Văn Thuận, phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Các lỗi vi phạm gồm để người khác sử dụng ma túy trái phép trong khu vực quản lý và hoạt động vũ trường quá giờ quy định.
Ngoài ra, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Đồng Nai cũng ban hành quyết định thu hồi.
Rút giấy phép về an ninh trật tự đối với quán bar trên.
Như vậy, quán bar ST Club Làn Sóng Trẻ trong thời gian này sẽ không còn đủ điều kiện để tiếp tục hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Trước đó vào rạng sáng ngày 23 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa đã bất ngờ vào kiểm tra quán bar ST Club Làn Sóng Trẻ.
Phát hiện tại đây có hơn 200 trong tổng số gần 300 khách có mặt trong quán sử dụng ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá một ổ nhóm tổ chức đánh bạc.
Bắt giữ 11 đối tượng, tổng số tiền thu giữ tại chiếu bạc lên tới gần 150 triệu đồng.
Đáng chú ý, người đứng ra tổ chức và điều hành sới bạc này là Đào Thị Nhung, đối tượng đã có 4 tiền án về tội đánh bạc.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, Nhung thuê xe ô tô.
Để chở các con bạc ra bờ sông xã Minh Quang, huyện Ba Vì, sau đó thuê thuyền đánh cá, đưa các con bạc ra giữa dòng sông Đà.
Hoặc trên các bãi bồi giữa sông để tổ chức đánh bạc.
Ổ nhóm này thường hoạt động vào ban đêm từ 22 h ngày hôm trước đến 4 h sáng ngày hôm sau.
Vào những ngày trời mưa to, các đối tượng tổ chức đánh bạc ngay tại nhà của Nhung.
Mỗi lần tổ chức đánh bạc, Nhung thu của mỗi con bạc 500.000 đồng.
Bên cạnh việc tổ chức và điều hành sới bạc, Nhung còn đứng ra cho các con bạc vay tiền.
Số tiền Nhung hưởng từ việc vay lãi suất cao lên tới hàng chục triệu đồng mỗi ngày.
Tại chiếu bạc, cơ quan công an đã thu giữ gần 150 triệu đồng, một bộ bát đĩa bằng sứ.
Bốn quân vị hình tròn và 8 điện thoại di động cùng nhiều đồ vật, dụng cụ chuyên phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Ngoài ra, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đào Thị Nhung, thu giữ thêm 4 quân vị và số tiền gần 160 triệu đồng.
Thường xuyên đến nhà người hàng xóm chơi nên biết được gia đình người này có tiền.
lợi dụng cho các con bạc
Gia chủ đi vắng, thiếu niên 14 tuổi đã đột nhập vào trong lục soát lấy trộm số tiền hơn 30 triệu đồng rồi đưa cho mẹ cất giữ.
Công an thị trấn Minh Lương của huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang vừa bàn giao Danh Hiền.
Sinh năm 2007, ngụ tại khu phố Minh Lạc, thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành.
Cho chính quyền địa phương và gia đình quản lý giáo dục về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 11 tháng 7, nhận được tin báo của chị Phạm Thị Út Nhỏ.
Thường trú tại khu phố Minh Lạc, thị trấn Minh Lương, bị kẻ gian lấy trộm số tiền hơn 30 triệu đồng.
Qua điều tra truy xét, công an thị trấn Minh Lương đã phát hiện Danh Hiền trú cùng khu phố.
Chính là thủ phạm nên đưa Hiền về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Hiền khai nhận do ở gần nhà nên biết nhà chị Út nhỏ có cất tiền.
Nên đợi lúc không ai trông coi, Hiền đã đột nhập lục tủ lấy được số tiền trên.
Sau đó Hiền lấy 700.000 đồng tiêu xài, đem về cho mẹ 3,3 triệu đồng và nói là có số tiền mình vừa nhặt được.
Phần còn lại 30 triệu đồng, Hiền đem trôn giấu ở bụi tre gần nhà.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi đủ số tiền trả lại cho người bị hại.
Liên quan đến nghi vấn ba cháu bé bị lạc đường và bị bắt cóc trên địa bàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Mà một số cơ quan báo chí đã phản ánh, công an huyện Diễn Châu đã vào cuộc xác minh.
Và làm rõ không có chuyện ba cháu bé bị bắt cóc.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm qua 17 tháng 7, Công an huyện Diễn Châu nhận được tin báo Công an xã Diễn Kỳ.
Đang tiếp nhận ba cháu bé bị lạc, suy yếu sức khỏe.
Thông tin ban đầu, các cháu khai bị một người đàn ông lạ mặt thôi miên rồi bắt cóc.
Sau đó lợi dụng sơ hở nên ba cháu đã chạy trốn được và lạc đường đến địa bàn xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an đã khám sức khỏe, chăm sóc và động viên tinh thần cho ba cháu bé.
Sau khi các cháu đã ổn định sức khỏe, tổ công tác tiến hành làm việc, xác định được ba cháu là Nguyễn Trung Thảo, Nguyễn Văn Lương và Nguyễn Văn Thiện.
Đều trú tại xã Phúc Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Ba cháu là anh em họ hàng.
Quá trình làm việc, công an huyện Diễn Châu đã tích cực vận động, gợi hỏi, xác định nội dung thực tế không đúng như lời các cháu đã khai báo ban đầu.
Do lo sợ bị bố mẹ trách phạt nên cháu Thảo đã nghĩ ra nội dung bị bắt cóc, đồng thời dặn hai cháu còn lại thống nhất khai theo mình.
Hiện công an huyện Diễn Châu đã bàn giao các cháu cho gia đình.
Không khởi tố vụ án hình sự liên quan đến vụ nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau trong thời gian hoạt động đã phát hiện và chôn cất 300 xác thai nhi do không có dấu hiệu tội phạm.
Thông tin do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa cho biết.
Kết quả.
Điều tra xác định việc công nhân nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau phát hiện xác thai nhi lẫn trong rác thải thu gom về nhà máy từ khi hoạt động năm 2012 đến nay là có thật.
Tuy nhiên, chưa có căn cứ đánh giá chính xác về số lượng, thời gian xảy ra và nguồn gốc thai nhi.
Trước đó vào giữa tháng 4 năm 2019, công ty Công lý, chủ đầu tư nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau có tờ trình Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau về việc đang gặp tình trạng thai nhi bị bỏ theo lượng rác thải hàng ngày tập kết vào nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay đã 7 năm, đã phát hiện hơn 300 xác thai nhi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau đã ra quyết định khai quật và khám nghiệm khu vực chôn 9 hũ sành do tổ công tác của Ủy ban Nhân dân thành phố Cà Mau phát hiện vào ngày 26 tháng 4 năm 2019.
Sau đó gửi mẫu vật giám định tại phân viện khoa học hình sự Bộ Công an.
Kết luận giám định cho biết mẫu giám định là xương người, tuổi xương ở giai đoạn còn bào thai.
Thưa quý vị, nhiều ngày qua, hàng ngàn hộ dân.
Tại thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam chật vật vì thiếu nước sinh hoạt trầm trọng, là địa điểm thu hút rất nhiều khách du lịch trong và ngoài nước lưu trú cũng như là sử dụng dịch vụ quanh năm.
Bởi vậy, việc thiếu nước không chỉ ảnh hưởng đến đời sống của người dân mà còn khiến cho việc kinh doanh du lịch của Hội An gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã gần một tháng nay, gia đình ông Nguyễn The cũng như hàng trăm hộ dân tại phường Cửa Đại, thành phố Hội An.
Sống trong tình trạng khan hiếm nước sinh hoạt.
Nhiều ngày liền, gia đình ông phải thay phiên nhau đi xách nước ở những nơi khác về dùng cho sinh hoạt, đào giếng khoan để tìm thêm nguồn nước.
Nhiều hộ gia đình khác còn phải mua nước bình về để nấu ăn. Đây là thiếu nước là coi nhiều lúc là coi như cũng ảnh hưởng tới đời sống của bà con ở đây chứ đây. Về cái thiếu nước là họ không đủ nước để sinh hoạt này, còn cái phần là cái nắng nóng này họ không đủ nước họ dùng, nên họ tiện tiện.
Họ đi chở nước xa về họ dùng. Họ đi mua nước về dùng đó, một nhỏ đó một bình, năm bình chứ đó rồi họ dùng để sinh hoạt trong gia đình. Không chỉ có phường Cửa Đại mà hầu hết địa phương trong thành phố đều rơi vào tình trạng thiếu hụt nước trầm trọng.
Đặc biệt là các khu vực kinh doanh dịch vụ du lịch lưu trú gặp rất nhiều khó khăn vì lượng du khách đông nhưng không có nước để phục vụ.
Nguồn nước như thế này mà cách đây tầm khoảng hơn một tuần đó là dân ở đây trầm trọng thiếu nước.
Mà trạm khí nước là em biết rồi, ở đây kinh doanh thì biết rồi.
Kinh doanh mà thiếu nước thì sẽ hao hụt đi một cái lượng khách.
Trước tình hình nước sinh hoạt bị thiếu hụt, nhiều hộ dân đã sử dụng nước giếng khoan, mặc dù nguồn nước này đã bị nhiễm phèn.
Hầu hết là thiếu nước thì phải dân phải sử dụng nước giếng, mà giếng hầu như là giếng giếng đá với lại giếng đám, mà giếng hiện bữa nay là.
Nước, nguồn nước của giếng ngầm là cũng ô nhiễm.
Cho nên vừa qua là có cái đoàn mà khảo sát về hệ thống nước sạch mà về để bán máy lọc nước cho dân á.
Hầu như là đem thử mấy cái giếng đó là hình như là bị nhiễm chất độc.
Cho nên là không có nước thì dân phải lấy nước đó để xài thôi.
Hiện tại, nguồn nước sinh hoạt của cả thành phố Hội An lấy từ sông Vĩnh Điện.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, nước sông Vĩnh Điện bị nhiễm mặn trong thời gian dài.
Có khi độ mặn lên đến 20 phần nghìn, khiến nhà máy nước Hội An không thể bơm nước lên để cung cấp cho các hộ dân.
Đứng trước tình hình đó thì thành phố cũng một mặt là chỉ đạo các địa phương có những giải pháp để hỗ trợ người dân.
Như bằng cách là đào khơi lại các cái giếng cũ trong dân trước đây để tạo cái nguồn nước sử dụng tạm thời.
Cái thứ hai là nắm cái yêu cầu của người dân để có những cái trường hợp.
Chở nước tới phục vụ nếu thấy cần thiết.
Và cái thứ ba là thành phố là liên tục làm việc với phía xí nghiệp thoát nước, cấp thoát nước của Hội An.
Để mà giải quyết cái vấn đề nước uống cho nước sinh hoạt cho người dân.
Hiện tại, chính quyền địa phương đã triển khai nhiều phương án và biện pháp căn cơ để khắc phục tình trạng.
Tuy nhiên, nguồn nước vẫn chưa được đảm bảo.
Đặc biệt là những ngày cuối tuần tăng cao.
Mục đích cuối cùng vẫn là đảm bảo an ninh an toàn giao thông.
Giảm thiểu đến mức thấp nhất nguy cơ về thương vong và có thể xảy ra do tai nạn giao thông.
Với chiều dài 4,3 km vừa đưa vào sử dụng đầu năm 2015.
Đường bao biển Bãi Cháy là một trong những tuyến đường đẹp nhất của thành phố Hạ Long.
Vì vậy, lưu lượng phương tiện người tham gia giao thông tại đây.
Luôn ở mức cao.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông và an toàn cho chính du khách.
Các phương tiện không được phép dừng đỗ.
Gây tình trạng lộn xộn, mất an ninh trật tự tại tuyến đường ba biển này.
Tuy nhiên, nhiều lái xe vẫn phớt lờ quy định.
Cao điểm có những ngày tại khu vực đường bao biển Bãi Cháy như thế này.
Thì tập trung hàng nghìn lượt phương tiện cũng như là khách du lịch tập trung tại đây.
Trong khi đó thì có nhiều lái xe đã cố tình dừng đỗ.
Tại những nơi đã có biển cấm dừng, cấm đỗ để trả cũng như là đón khách.
Không chỉ gây ra ủn tắc giao thông mà điều này cũng vô tình tạo điều kiện.
Để cho các đối tượng có thể lợi dụng phạm tội.
Khi mà một lượng khách du lịch tập trung rất đông vào một vị trí vào giờ cao điểm.
Theo công an thành phố Hạ Long.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng việc người dân dừng đỗ xe xuống bãi tắm để trộm cắp tài sản.
Có những ngày, tại đây xảy ra hơn 10 vụ mất cắp gương xe ô tô.
Các đối tượng trộm cắp rất dễ dàng trà trộn vào khu vực đón trả khách để thực hiện hành vi.
Căn cứ vào tình hình thực tế.
Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long cũng đã có quy định cấm các phương tiện lưu thông tại đây.
Từ 14 h đến 19 h hàng ngày, từ thứ sáu đến chủ nhật, sau rất nhiều ý kiến phản ánh của du khách. Cái thứ nhất là cấm thì nó.
Qua cái việc đấy chúng tôi cũng đã nắm được cái tình hình dư luận của nhân dân.
Cũng rất lo lắng là cái đoạn đường đó mà đông người thế này mà để phương tiện đi vào.
Thì sẽ có thể rằng không may các cái đối tượng có thể rằng vi phạm uống rượu uống bia, vi phạm nồng.
Thì sẽ gây tai nạn cho.
Vấn đề thứ hai nữa là vấn đề sau khi người dân tham gia giao thông xuống tắm bỏ toàn bộ tài sản trên xe, ví dụ như xe ô tô.
Hoặc tài sản trên xe thì các đối tượng hoạt động tội phạm lợi dụng việc đó.
Là trộm cắp.
Công an thành phố Hạ Long đã tăng cường lực lượng với 12 tổ tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, lập các điểm chốt để điều tiết giao thông.
Ở các nút thường xuyên gây ủn tắc.
Cùng với đó là công tác tuyên truyền hướng dẫn để đảm bảo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho tất cả các du khách và phương tiện lưu thông qua đây.
Cái gì chúng ta phải căn cứ vào những cái quyền lợi hợp pháp chính đáng nhất của nhân dân.
Và cái vấn đề đó về các cái bãi trông đỗ xe.
Vừa đảm bảo an toàn tài sản và cũng là vừa đảm bảo cái mỹ quan đô thị.
Và thông thoáng đường cho nhân dân đi lại.
Cho nên là khi mọi người đến các cái cơ quan, các cái người nước ngoài họ đến.
Họ thấy họ đi trên cái bộ, trên cái đường bao biển, tôi thấy rất là văn minh lịch sự.
Chúng ta phải chấp hành tốt và tuân thủ tốt các luật giao thông.
Các quy định, các hướng dẫn đối với người điều khiển giao thông.
Và các cái biển báo hiệu.
Khi tham gia giao thông chúng ta cũng phải nhường nhịn nhau.
Và không nên là có những hành động, những hành vi tiêu cực.
Đối với lại những người tham gia giao thông và nhất là nữa là không được sử dụng.
Các chất kích thích khi tham gia giao thông.
Để đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông.
Chỉ trông chờ vào việc xử lý của lực lượng chức năng thôi là chưa đủ.
Người tham gia giao thông cũng cần có trách nhiệm, ý thức.
Tuân thủ đúng các quy định đặt ra để đảm bảo an toàn cho chính mình.
Và các phương tiện khác. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của.
Tỉnh Vĩnh Long phát hiện nhiều xà lan hút cát trộm.
Và nhóm đối tượng này đã bỏ chạy, buộc lực lượng công an phải nổ súng.
Khoảng rạng sáng ngày 17 tháng 7, lực lượng công an và quân sự xã Bình Hòa Phước.
huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, đang tuần tra trên tuyến sông Tiền.
Thuộc thủy phận ấp Bình Hòa 2, xã Bình Hòa Phước.
Thì phát hiện nhiều xà lan có trọng tải lớn đang hút cát.
Tại sông trái phép dưới trời mưa tầm tã.
Khi phát hiện lực lượng công an tiến đến các xà lan này đã rút vòi rồng.
Nổ máy chạy theo nhiều hướng không chấp hành hiệu lệnh của tổ công tác.
Lúc này lực lượng công an tiến hành truy đuổi và buộc phải nổ nhiều phát súng chỉ thiên.
Nhưng xà lan vẫn cố tình bỏ chạy.
Do lực lượng ít nên phải sau một hồi truy đuổi, lực lượng công an chỉ bắt giữ được.
Một xà lan sắt khủng biển số BTR 6926 do Nguyễn Thành Thưởng sinh năm 1900.
Ngụ ấp Thanh Bình 2, xã Tân Thanh Bình, huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre điều khiển.
Tại thời điểm lập biên bản, chủ xà lan sắt đã hút được khoảng 37 mét khối.
Và tài công không xuất trình được các giấy tờ liên quan.
Tổ công tác đã yêu cầu tài công điều khiển xà lan về trụ sở.
Tiếp tục xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước tình trạng kẹt xe nghiêm trọng diễn ra liên tục, người dân chờ đợi mỏi mòn.
Nhưng dự án mở rộng cầu Kênh Tẻ nối tuyến huyết mạch từ quận 7 qua trung tâm tp hcm.
Vẫn không thể về đích đúng hẹn vào cuối tháng này.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông cho biết.
Việc mở rộng cầu dẫn và đường đầu cầu của công trình hiện đã hoàn thành.
Phần mở rộng cầu chính đã thi công đạt 60% khối lượng, dự kiến sẽ hoàn thành vào cuối tháng 7 này.
Tuy nhiên, khối lượng các hạng mục còn lại đang phải chờ Tổng công ty cấp nước Sài Gòn.
Sawako tổ chức di dời ống cấp nước D400 bên phải tuyến và tháo dỡ ống bên trái hướng từ quận 4 sang quận 7.
Dù trước đó phía Sawaco có 30 ngày kể từ ngày 18 tháng 4 để thực hiện và trả lại mặt bằng.
Để tiếp tục thi công hoàn thành công trình vào tháng 7 theo đúng cam kết với thành phố.
Nhưng đến nay công tác di dời ống thoát nước vẫn chưa xong.
Trong trường hợp Sawaco trả mặt bằng sớm, cầu Kinh Tẻ có thể đi vào hoạt động trước ngày 2 tháng 9.
Tình trạng kẹt xe tại cầu Kinh Tẻ diễn ra trong khoảng một năm qua.
Kể từ ngày công trình mở rộng cầu bắt đầu thi công, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm kéo giảm tình trạng ùn tắc, nhưng cây cầu vẫn đang là nỗi ám ảnh của những phương tiện thường xuyên lưu thông qua khu vực này.
Theo báo cáo nghiên cứu thị trường 6 tháng đầu năm của website batdongsan.com.vn.
Chỉ số giá bất động sản ở tp hcm quý 2 tăng 18,1% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong khi đó, giá nhà ở tại thị trường Hà Nội cũng có xu hướng tăng nhưng ở mức chậm hơn thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, chỉ số giá bất động sản quý 2 tại Hà Nội tăng 5,3% so với cùng kỳ năm ngoái, tăng 2% so với quý trước đó.
Như vậy, giá nhà tại tp hcm đã tăng nhanh gấp 3.
So với thị trường Hà Nội. Nguyên nhân của sự tăng giá này một phần xuất phát từ nguồn cung nhà tại tp hcm giảm đáng kể.
Do nhiều dự án bị tạm dừng để rà soát.
Trong khi đó, nhu cầu về nhà ở tại tp hcm vẫn rất cao.
Riêng phân khúc chung cư, chỉ số giá ở tp hcm quý 2 đã tăng 11,3% so với cùng kỳ năm 2018, cao hơn quý 1 là 2,1.
Trong quý 2, dù giá rao bán chung cư phân khúc bình dân, trung cấp và cao cấp ở thị trường tp hcm có xu hướng tăng từ 2 đến 3% so với quý 1.
Thì giá của phân khúc chung cư hạng sang lại giảm từ 110,6 triệu một mét vuông xuống còn 106,2 triệu một mét vuông.
Tính đến nay, cả nước đang có hơn 4.100 dự án bất động sản.
Thị trường Tp hcm đang dẫn đầu về số lượng với 1.379 dự án.
Hà Nội có 1.020 dự án.
Tiếp sau là nhóm thị trường địa phương như Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết tỷ lệ đậu tốt nghiệp trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2019 của thành phố Hồ Chí Minh là 97,6%, thuộc top đầu 5 tỉnh thành phố dẫn đầu cả nước về tỷ lệ tốt nghiệp.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 có tỷ lệ đậu tốt nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh là 97.
Cao hơn tỷ lệ tốt nghiệp chung của cả nước là 94,06%, thuộc thấp đầu năm tỉnh thành phố dẫn đầu cả nước về tỷ lệ tốt nghiệp.
Trong môn tiếng Anh, các học sinh của thành phố Hồ Chí Minh có điểm bình quân cao nhất nước.
Và điểm số trung bình của học sinh thành phố cũng tăng 4 bậc so với mùa thi năm ngoái.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, thành phố có hơn 71.000 thí sinh đăng ký dự thi tại 111 điểm thi.
Số lượng thí sinh của hệ trung học phổ thông là hơn 62.600 thí sinh.
Còn lại là các thí sinh hệ giáo dục thường xuyên, thí sinh tự do.
Để phục vụ cho công tác chấm thi, thành phố đã huy động khoảng gần 700 cán bộ chấm thi môn tự luận.
Còn bài thi trắc nghiệm cho các trường đại học theo sự phân công của Bộ Giáo dục và Đào tạo chấm.
Chiều qua, tất cả các trường thành viên thuộc Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Vừa đồng loạt công bố điểm chuẩn trúng tuyển bằng kết quả thi đánh giá năng lực.
Nhìn chung thì điểm chuẩn nhiều trường đều tăng cao hơn so với năm ngoái.
Điểm chuẩn đánh giá năng lực của trường Đại học Bách Khoa vừa công bố.
Ngành có điểm chuẩn cao nhất là ngành khoa học máy tính với 977 điểm.
Và điểm thấp nhất là ngành bảo dưỡng công nghiệp với 690 điểm.
Đường Đại học Kinh tế Luật có điểm trúng tuyển cao nhất là kinh tế quốc tế, kinh tế đối ngoại với 980 điểm.
Điểm trúng tuyển thấp nhất là Luật Tài chính Ngân hàng chất lượng cao tăng cường tiếng Pháp.
Và hai chương trình đào tạo ở phân hiệu Đại học Quốc gia Tp Hcm tại tỉnh Bến Tre với 721 điểm.
Trường Đại học Công nghệ Thông tin có điểm chuẩn 980 điểm đối với ngành khoa học máy tính.
Ngành có điểm thấp nhất cũng lên đến 750 điểm.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, ngành có điểm trúng tuyển cao nhất là ngôn ngữ Anh với 910 điểm.
Thấp nhất là ngành lưu trữ học triết học với 630 điểm.
Trường đại học quốc tế ngành có điểm chuẩn cao nhất là ngôn ngữ Anh, quản trị kinh doanh với 920 điểm.
Thấp nhất là các ngành có chương trình liên kết quốc tế với 650 điểm.
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, điểm chuẩn cao nhất là 958 điểm, thuộc ngành khoa học máy tính.
Thấp nhất là 611 điểm đối với ngành khoa học môi trường, phân hiệu Đại học Quốc gia Tp Hcm tại Bến Tre.
Chuyển đến một thông tin văn hóa văn nghệ đáng chú ý.
Trải qua 13 lần tổ chức, Chuông vàng vọng cổ đã trở nên.
Quen thuộc với người yêu cải lương.
Và mới đây, mùa thứ 14 của chương trình chính thức khởi động, quay trở lại với khán giả cả nước.
Giải Chuông vàng vọng cổ được giới chuyên môn đánh giá đã trở thành thương hiệu.
Có sức lan tỏa sâu rộng đối với công chúng yêu cải lương cả nước.
Cuộc thi được tổ chức nhằm tôn vinh các loại hình nghệ thuật truyền thống độc đáo của dân tộc.
Khuyến khích mọi người, nhất là thế hệ trẻ, cùng tìm hiểu, yêu quý, giữ gìn và phát huy.
Những tinh hoa của loại hình nghệ thuật cải lương trong thời hội nhập.
Ban tổ chức cho biết năm nay có 366 thí sinh đăng ký tham gia.
Trong đó cụm miền Bắc là 42 thí sinh, cụm ở tỉnh Hậu Giang là 70 thí sinh.
Cùng ở tỉnh Long An là 92 thí sinh, cùng ở tỉnh Bình Dương là 54 thí sinh.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh có 108 thí sinh.
Vòng tuyển chọn có 36 thí sinh sẽ diễn ra tại nhà hát truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ tối 17 đến tối 20 tháng 7, được phát sóng lúc 21 h các ngày Chủ nhật.
Ngày 4, ngày 11, ngày 18 và ngày 25 tháng 8.
Dự kiến vòng chung kết xếp hạng sẽ được truyền hình trực tiếp.
Và các tối Chủ nhật lúc 21 giờ các ngày 8, 15, 22 và 29 tháng 9. Thưa quý vị, chúng ta đều nghe nói là đảo ngược nhịp thức ngủ có thể dẫn đến nhiều vấn đề về sức khỏe. Các nghiên cứu gần đây đã chỉ ra rằng giấc ngủ bị gián đoạn thực sự có thể làm thay đổi gen, một cơ chế hình thành bệnh ung thư. Điều này sẽ khiến cho những người
Phải làm ca đêm cẩn thận hơn đối với sức khỏe của chính mình. Vâng, có khá nhiều nghề đòi hỏi người lao động phải làm việc trong khi phần còn lại của thế giới đang ngủ.
Đó là cảnh sát, lính cứu hỏa, nhân viên y tế, dịch vụ xuyên đêm, người lao động ca ba.
Trong số này thì nhiều người phải đấu tranh với cảm giác mệt mỏi để có đủ năng lượng.
Vào đúng khoảng thời gian lẽ ra cần được nghỉ ngơi.
Vậy việc gián đoạn nhịp đồng hồ sinh học có thể gây ra những hệ quả gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi mục Sống khỏe ngày hôm nay.
Thời gian trôi qua, con người thấy đói và màn đêm buông xuống, con người thấy buồn ngủ.
Cũng giống như bông hoa, nếu đủ ánh sáng, nước, không khí, hoa sẽ khoe ra vẻ đẹp lộng lẫy nhất của mình.
Tất cả là chu kỳ của tự nhiên. Nó chạy chính xác và đều đặn như nhịp tim.
Đồng hồ sinh học của con người thì nó được định hình.
Các cái gen mà khi mà sinh ra thì giữa ngày và đêm là có một gọi là cái nhịp sinh học.
Vậy thì khi mà có cái đảo ngược nhịp sinh học thì cơ thể mà không thích nghi được.
Thì sẽ gây cái rối loạn chuyển hóa trong cơ thể.
Và khi rối loạn chuyển hóa thì gây cái suy nhược thần kinh.
Ba nhà khoa học người Mỹ đạt giải Nobel y học năm 2017 đã chứng minh.
Cơ thể con người có chiếc đồng hồ báo thức.
Hay còn gọi là đồng hồ sinh học.
Các nhà khoa học đã chứng minh.
Ban ngày là thời gian tốt nhất để làm việc.
Và ban đêm là lúc cơ thể con người cần được nghỉ ngơi.
Nếu phá vỡ hay gián đoạn đồng hồ sinh học cơ thể.
Con người sẽ gặp nhiều hệ lụy về sức khỏe.
Từ 1 giờ đến 3 giờ đêm.
Gan sẽ sản sinh tích cực những chất cần thiết để thải ra các độc tố.
Từ 4 đến 6 giờ sáng.
Thận yên tĩnh và không bài tiết.
6 giờ sáng huyết áp tăng và nhịp tim đập nhanh lên.
Từ 7 giờ đến 10 giờ sáng.
Khả năng làm việc 54 dịch của cơ thể cao.
Tinh thần hưng phấn, khả năng hoạt động tăng lên.
Từ 11 giờ đến 1 giờ chiều.
Tim tiếp tục hoạt động đều đặn.
Một giờ chiều gan nghỉ ngơi.
Trong máu bắt đầu có glucogen.
Giai đoạn đầu của khả năng hoạt động ban ngày đã qua.
Con người cảm thấy mệt mỏi.
từ bảy giờ đến mười giờ sáng

Năng lượng đi xuống, các nhà khoa học.
Khuyên nên tập thể dục vào lúc sau 5 giờ chiều.
Từ 6 đến 9 giờ tối.
Huyết áp tăng lên, trọng lượng cơ thể đạt mức tối đa.
9 giờ tối là thời điểm đặc biệt.
Mà khả năng ghi nhận của trí nhớ nhiều hơn so với ban ngày.
Từ 10 giờ đến 12 giờ đêm.
Cơ thể con người cần được nghỉ ngơi.
Để khôi phục các tế bào.
Giờ nghỉ là tất cả các cơ quan.
cũng bắt đầu tìm kiếm tế bào
bắt đầu giảm hoạt động
Thế nhưng chúng ta vẫn thức, chúng ta vẫn thức.
Chúng ta vẫn bắt cơ thể mình hoạt động.
Thế cho nên là nó thay đổi.
Nếu như cái thức đấy nó thành một cái chu kỳ.
Ngay từ bé hoặc là ngay họ vẫn sống như thế.
Thì nó lại không sao.
Nhưng mà chúng ta thay đổi.
Lúc thì thế này, lúc thì thế khác.
Có thể thời gian trước ta không thức khuya.
Thế xong thỉnh thoảng lại có một cái đợt thức khuya như thế.
Thì chính cái thay đổi đấy.
Mới là nguyên nhân gây ra bệnh tật.
Anh Tuấn, điều dưỡng viên.
Một bệnh viện.
Mỗi tuần, anh phải trực đêm một lần.
Hôm nay là ngày trực của anh.
Công việc bắt đầu từ 4 rưỡi chiều.
Đến 8 giờ sáng hôm sau.
Có lẽ khó khăn lắm.
Anh mới thay đổi được thói quen sinh hoạt của mình.
Khi mà bắt đầu mà tôi bước vào nghề.
Thì công việc nó cũng làm ảnh hưởng đến.
Những thói quen sinh hoạt của mình.
Ví dụ như ăn uống, ngủ nghỉ.
Thời gian túc trực làm việc cũng rất là nhiều.
Khi mình thức đêm nhiều.
Thì là nó cũng sẽ dẫn đến nội tiết của mình ấy.
Thì cái da, ví dụ như cái da mặt của mình.
Sẽ cũng sẽ bị khô hơn.
Tại vì cái thời gian thức lâu của mình.
Đêm nó lâu hơn.
Không ở mức độ trầm trọng.
Nhưng điều này lý giải.
Việc gián đoạn công việc.
Đã khiến con người thay đổi thói quen sinh hoạt.
Và ăn uống.
Khi mà cái chu kỳ.
Mà làm việc của con người bị thay đổi.
Thì đồng hồ sinh học cũng phải gì?
Thay đổi theo.
Nếu như mà cái chu kỳ.
Làm việc nó không.
Cố định thì cái đồng hồ.
Sinh học nó không.
Đáp ứng kịp.
Thì nó dẫn đến các cái rối loạn.
Các chức năng trong cơ thể.
Và những cái rối loạn này sẽ sinh ra.
Các bệnh tật mà chủ yếu là đầu tiên.
Là mất ngủ hoặc suy nhược thần kinh.
Và nếu nặng hơn là dẫn đến trầm cảm.
Một nghiên cứu tại Anh đã phát hiện ra rằng.
những người có trường hợp tài năng của con người

Hoặc có biến động trong các hoạt động.
Của đồng hồ sinh học có thể bị trầm cảm.
Rối loạn lưỡng cực.
Cùng nhiều vấn đề về tâm thần khác.
Các nhà khoa học đã xem xét hoạt động.
Trong 24 giờ của 91.015 người tham gia.
Chia 5 nhóm dựa trên biên độ tương đối.
Họ nhận thấy rằng.
Cứ giảm đi một mức độ.
Thì nguy cơ những người bị trầm cảm.
Rối loạn lưỡng cực tăng 11%.
Và khả năng bất ổn tâm trạng cao hơn 2%. Chúng ta tuân theo cái gọi là cái nhịp sinh học của cơ thể thì tất nhiên là mọi.

Tổn hại nhất định đối với gọi là đối với các cái chu trình hoạt động của cơ quan trong cơ thể. Tình trạng gián đoạn.
Sẽ hình thành con người.
Một chu kỳ không ổn định.
Đồng hồ sinh học sẽ thay đổi.
Nó kéo theo.
Những thay đổi.
Về hành vi và sinh lý.
Nhóm nghiên cứu của Đại học Seoul, Hàn Quốc.
Đã tiến hành nghiên cứu.
Giữa các gen đồng hồ.
Và khả năng kiểm soát chúng.
Một trong những phát hiện của họ.
Là cortisol ở tuyến thượng thận.
Khi cortisol tăng cao.
Sẽ gây ra biểu hiện tăng cân đột ngột.
Da xuất hiện nhiều vấn đề.
Trầm cảm và thay đổi tâm trạng.
Suy yếu hệ miễn dịch.
Mệt mỏi và mất ngủ.
Sắp xếp lịch trình hoạt động hàng ngày hợp lý.
Theo đồng hồ sinh học.
Có thể sẽ giúp cho bạn cảm thấy khỏe mạnh.
Hạnh phúc và làm việc hiệu quả hơn.
Vâng, để có sức khỏe tốt.
Thì mỗi người cần có những cái thay đổi.
Và lịch trình hoạt động hàng ngày.
Theo đồng hồ sinh học.
Có thể giúp bạn cảm thấy khỏe mạnh và hạnh phúc.
Và làm việc ngày càng hiệu quả hơn.
Và ngay sau đây.
Thì sẽ là một số tư vấn của chương trình.
Nguyên tắc giúp đồng hồ sinh học vận hành tốt nhất.
Ăn sáng trong vòng 90 phút.
Kể từ khi thức dậy.
Sau một đêm nghỉ ngơi.
Mức năng lượng cơ thể bị cạn kiệt.
Vòng quay sự trao đổi chất chậm lại.
Tiêu thụ khoảng 300 calo vào buổi sáng.
Giúp bạn bổ sung năng lượng cần thiết.
Cho cơ thể bắt đầu ngày mới.
Uống cà phê sau 9 giờ 30 phút sáng.
Vào thời điểm từ 6 đến 8 giờ sáng.
Hormone căng thẳng cortisol có xu hướng tăng.
Do đó, bạn không nên sử dụng đồ uống.
Có chất gây nghiện lúc này.
Thời điểm tốt nhất để uống cà phê.

Tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Trước 10 giờ sáng.
Tiếp xúc với ánh nắng 15 phút.
Có thể khiến não bạn ngừng phát hành.
Các hormone melatonin giúp ngủ ngon.
Khiến bạn tỉnh táo hơn.
và tăng cường tâm trạng khi thức dậy.
Tập thể dục tốt nhất.
Là từ 5 đến 6 giờ chiều.
Đây là thời điểm nhiệt độ cơ thể đạt đỉnh.
Có nghĩa là bạn cảm thấy năng động.
Và có ít nguy cơ bị chấn thương hơn.
Ăn tối trước 8 giờ tối.
Vì nếu ăn tối muộn.
Có thể ảnh hưởng đến quá trình trao đổi chất.
Và sản sinh insulin dẫn đến tăng cân.
Ngủ đủ 7 tiếng mỗi đêm.
Các chuyên gia nghiên cứu về giấc ngủ chỉ ra rằng.
Cần ngủ đủ ít nhất 7 tiếng mỗi đêm.
Để đảm bảo cơ thể được tỉnh táo.
Tùy thuộc vào hoàn cảnh.
Môi trường của từng người.
Để tính giờ ngủ cho bản thân hợp lý.